Sơn là chồng cũ của nạn nhân. Vào thời điểm trên, trong lúc người vợ cũ của Sơn đang ngồi cùng bạn tại quán cà phê thì bất ngờ bị Sơn dùng xăng tưới lên người, đốt khiến nạn nhân bị bỏng nặng.
Sau khi vụ việc xảy ra, công an thành phố Đông Hà đã khẩn trương vào cuộc nhanh chóng làm rõ đối tượng.